Với số phiếu tán thành cao, Quốc hội đã thông qua luật đặc xá sửa đổi.
Luật này gồm 6 chương, 39 điều quy định về nguyên tắc, thời điểm, trình tự, thủ tục, thẩm quyền, trách nhiệm thực hiện đặc xá, điều kiện, quyền và nghĩa vụ của người được đề nghị đặc xá, quyền và nghĩa vụ của người được đặc xá.
Luật quy định Chủ tịch nước xem xét, quyết định về đặc xá nhân sự kiện trọng đại, ngày lễ lớn của đất nước.
Chủ tịch xem xét quyết định đặc xá trong trường hợp đặc biệt để đáp ứng yêu cầu đối nội, đối ngoại của nhà nước mà không phụ thuộc vào thời điểm quy định tại khoản 1.
Người đang chấp hành án phạt tù có thời hạn, người bị kết án phạt tù chung thân nhưng đã được giảm xuống tù có thời hạn, được đề nghị đặc xá, phải có đủ các điều kiện như có nhiều tiến bộ, có ý thức cải tạo tốt và được xếp loại chấp hành án phạt tù khá hoặc tốt theo quy định của pháp luật về thi hành án hình sự.
Đã chấp hành xong hình phạt bổ sung là phạt tiền, đã nộp án phí, thi hành xong nghĩa vụ trả lại tài sản, bồi thường thiệt hại, nghĩa vụ dân sự khác đối với người bị kết án phạt tù về các tội phạm tham nhũng hoặc tội phạm khác do Chủ tịch nước quyết định trong mỗi lần đặc xá.
Luật cũng quy định các trường hợp không được đề nghị đặc xá như bị kết án phạt tù về tội phản Tổ quốc, tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, tội gián điệp, tội xâm phạm an ninh lãnh thổ, tội bạo loạn.
Tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, tội phá hoại cơ sở vật chất, kỹ thuật của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam có từ 2 tiền án trở lên. Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.